Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên cho biết đã có quyết định khởi tố hình sự, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Hồ Trương Thị Thái Duyên, đối tượng có liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt hơn 5,6 tỷ đồng xảy ra tại phường Phú Đông, thành phố Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Phú Yên, hành vi vay mượn tiền của bà Hồ Trương Thị Thái Duyên có đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố hình sự, khởi tố bị can đối với bà Hồ Trương Thị Thái Duyên về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên phê chuẩn ngày 12 tháng 8 năm 2015. Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên đã ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bà Hồ Trương Thị Thái Duyên để phục vụ công tác.